Do cháy gây ra đang được làm rõ. Sau hơn 24 giờ vượt sóng to gió lớn trong đêm tối, cán bộ chiến sĩ Hải đội 2 Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An đã cứu nạn thành công, đưa vào bờ an toàn 15 thuyền viên cùng tàu cá bị nạn và bàn giao cho cấp ủy chính quyền địa phương xã Quỳnh Long, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An. Trước đó vào lúc 10 giờ 30 phút ngày 13 tháng 6, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An nhận được thông tin tàu cá mang biển kiểm soát NA 97175 TS cùng 15 thuyền viên do ông Trần Đình Chất làm chủ đang khai thác hải sản cách khu vực Mũi Rồng, Cửa Lò, Nghệ An về phía đông khoảng 72 hải lý thì bị gãy trục cơ hộp số. Trong thời tiết sóng to gió lớn do ảnh hưởng của cơn bão số 1, thuyền trưởng và các thuyền viên đã cố gắng sửa chữa nhưng
Không thể khắc phục, yêu cầu cứu nạn khẩn cấp. Nhận được tin báo, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Nghệ An đã phối hợp với các lực lượng hiệp đồng thông báo cho các phương tiện đang hoạt động trên biển biết để đến hỗ trợ cứu nạn.
Sau hơn 24 giờ vượt sóng to gió lớn đêm tối, lực lượng cứu nạn đã tiếp cận được tàu bị nạn, làm công tác cứu hộ, chăm sóc sức khỏe các thuyền viên và lai kéo tàu bị nạn vào cảng cá Lạch Quen, huyện Quỳnh Lưu, bàn giao cho đồn biên phòng Quỳnh Thuận và cấp ủy chính quyền địa phương.
Nhiều khách hàng đang ngồi uống nước tại quán thì bất ngờ nghe tiếng súng nổ, sau đó phát hiện một người đàn ông gục xuống bàn. Sự việc xảy ra tại quán trà Hoa Cúc số 17 đường Phan Bội Châu, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Theo cơ quan chức năng, người đàn ông bị bắn 46 tuổi, trú tại quận Lê Trân, Hải Phòng. Nạn nhân được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Hữu nghị Việt Tiệp Hải Phòng rồi chuyển lên Hà Nội tiếp tục điều trị do bị vỡ quai hàm.
Nhân chứng tại hiện trường cho biết tiếng súng phát ra từ một xe ô tô đậu cách quán trà khoảng 20 mét. Ngay sau khi nổ súng, hung thủ đã nhanh chóng rời khỏi hiện trường. Công an quận Hồng Bàng đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an thành phố lấy lời khai nhân chứng, dựng lại hiện trường và điều tra làm rõ vụ việc.